Một vụ cháy lớn vừa xảy ra tại khu vực rừng Nam Hải Vân thuộc tiểu khu 4A.
Phường Hòa Hiệp Bắc, thành phố Đà Nẵng.
Ngọn lửa bùng phát từ khoảng hơn 9 giờ sáng ngày 17 tháng 8.
Sau khoảng 10 giờ nỗ lực chữa cháy, đám cháy cơ bản đã được khống chế.
Khoảng hơn 500 người bao gồm lực lượng quân đội, nhân dân tự vệ địa phương.
Người dân và 10 xe cứu chữa cháy chuyên dụng.
Cùng 120 cảnh sát phòng cháy chữa cháy có mặt tại hiện trường tham gia chữa cháy.
Thời tiết khô hanh cộng với địa hình núi dốc.
Nên các lực lượng gặp rất nhiều khó khăn trong công tác dập lửa.
Nguyên nhân ban đầu của vụ cháy được xác định là do người dân đốt thực bì ở khu vực Làng Vân.
Gặp gió mạnh, tàn lửa bén lên nhanh thành nhiều điểm cháy lớn.
Ước tính ban đầu khoảng vài chục hecta rừng Nam Hải Vân đã bị thiêu rụi.
Đây là vụ cháy rừng lớn thứ hai trong năm 2000.
Sau vụ cháy tại rừng đặc dụng Bà Nà núi Chúa vào tháng 4 vừa qua.